Sáng nay ngày 1 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14.
Dự báo trong những giờ tới bão suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau suy yếu thành vùng áp thấp trên vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Và ít khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Do ảnh hưởng của bão do suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng biển phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 12, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trở lại với thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Sẽ tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trời xe lạnh với nhiệt độ từ 17 đến 30 độ.
Sang khoảng ngày bốn tháng 11, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 7.
Sau suy yếu thành áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng nhẹ cùng nền nhiệt giảm đáng kể.
Trời chuyển lạnh cả ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng phổ biến ít mưa.
Sáng sớm có sương mù với mức nhiệt giao động từ 14 đến 30 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Chênh lệch lớn giữa nhiệt độ ngày và đêm khiến cho các bệnh về đường hô hấp gia tăng.
Quý vị và các bạn cần hết sức lưu ý, đặc biệt là với người già và trẻ nhỏ.
Và cũng từ ngày mùng 4, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm đáng kể từ 2 đến 3 độ.
Tại Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới phổ biến ít mưa, ngày nắng hanh.
Với mức nhiệt giao động từ 17 đến 29 độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày 4 tháng mười một.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu suy yếu từ cơn bão số 7.
Mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Có mưa to cùng nền nhiệt giảm nhanh.
Trong khi đó, khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới phổ biến chỉ có mưa vài nơi.
Thời tiết ít biến động với nhiệt độ trưa chiều.
Giao động trong khoảng 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Đến với vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và cả những ngày tới.
Mưa nếu có cũng chỉ xuất hiện lác đác vài nơi lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời nắng với nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều.
Ở trong 28 ba mươi một độ.
Còn tại Nam Bộ, do ảnh hưởng của giải áp thấp xích.
Đạo nên có mưa rông rải rác ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Thời gian mưa tập trung nhiều về chiều tối, đêm và sáng.
Còn nhiệt độ, nền nhiệt tại đây giao động từ 23 đến 34 độ.